Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, khối không khí lạnh lại được tăng cường bổ sung.
Đồng thời hội tụ gió trên mực 1.500 m vẫn duy trì.
Nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Do có mưa nên nhiệt độ trong 2 ngày tới vẫn ở ngưỡng lạnh.
giao động từ 18 đến 25 độ.
Đến ngày 29, khi khối không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới tại đây thì cũng không cao.
Giao động là từ 19 đến 26 độ.
Sau đó đến ngày 29, khi mà khối không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình dồn xuống của khối không khí lạnh.
nên từ đêm qua thì cũng gây mưa rông tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì lan.
Dần xuống phía nam.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới cũng không cao.
Chỉ giao động từ 20 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong thời gian tới thì cũng có mưa rào và dông rải rác.
Chỉ riêng phần từ Bình Định đến Bình Thuận.
Do nằm xa khối không khí lạnh nên vẫn phổ biến là ít mưa.
Nền nhiệt trên toàn khu vực chưa có nhiều biến động.
Phổ biến là từ 21 đến 32 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên có sự biến đổi thời tiết.
Mặc dù không khí lạnh tuy không mạnh nhưng khuếch tán xuống.
Cũng tác động làm giảm nhiệt độ ở khu vực này nên nắng nóng suy giảm.
Nhiệt độ ngày và đêm chỉ phổ biến là từ 18 đến 34 độ.
Vào đến phía nam của Tổ quốc, khu vực Nam Bộ.
Thời tiết ít biến đổi, trong 3 ngày tới thì phổ biến là ít mưa.
Ngày có nắng nhiều, nhưng mức độ nắng thì có phần thuyên giảm hơn so với mấy ngày trước đó.
Nền nhiệt chung cao nhất trong ngày phổ biến là từ
Đến 34 độ. Riêng miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với mức nhiệt là từ 34 đến 36 độ.